Sáng nay, triều cường tại thành phố Hồ Chí Minh lên cao với mức đỉnh là 1,63 m, khiến một đoạn đê bao tại bờ sông Sài Gòn, đoạn thuộc phường Hiệp Bình Phước, quận Thủ Đức bị vỡ, nước tràn vào khu dân cư, gây thiệt hại nhiều tài sản của người dân.
Theo thông tin từ người dân, vào khoảng 5 giờ cùng ngày, sự cố vỡ đê bao sông Sài Gòn xảy ra tại đoạn thuộc khu phố số 5, đường số 9, phường Hiệp Bình Phước, quận Thủ Đức.
Do triều cường lên cao đã khiến một đoạn đê bao khoảng 5 mét bị vỡ, nước từ sông Sài Gòn tràn mạnh vào khu dân cư gây ngập nặng, nhiều đồ đạc tài sản của người dân bị hư hỏng.
Đáng chú ý, hơn 50.000 gốc mai của gần 10 hộ dân chuẩn bị cho dịp Tết Nguyên đán năm 2017 bị nhấn chìm. Cá từ trong các ao nuôi của người dân cũng bị nước cuốn trôi ra bên ngoài.
Hiện cơ quan chức năng đang khẩn trương khắc phục hiện trường sự cố vỡ đê bao bằng cách đóng chặt cừ tràm để gia cố bờ bao.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương.
Dự báo đợt triều cường trong tháng này sẽ lên cao vào chiều tối nay và đạt đỉnh vào ngày mai ngày 16 tháng 11, có thể gây ngập ở các vùng trũng thấp.